các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo hội đồng xét xử phúc thẩm, tại phiên tòa, bị cáo Hệ không thừa nhận hành vi phạm tội.
Trong khi đó, các bị cáo khác trong vụ án đã thừa nhận hành vi như bản án sơ thẩm tuyên.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định lời khai tại phiên phúc thẩm phù hợp với người làm chứng.
Phù hợp với tài liệu chứng cứ, có đủ cơ sở xác định hành vi phạm tội của các bị cáo mà bản án sơ thẩm đã tuyên là đúng người đúng tội.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo, giữ nguyên mức hình phạt như bản án mà toán cấp sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Hệ.
Là 12 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lâm 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Phùng Danh Thắm 24 tháng cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
cũng trong ngày hôm qua ngày một tháng mười một
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Sĩ Đạt trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lê Việt Hoàn, chú tại huyện Mỹ Lộc, Nam Định và Lê Thái Duy, chú tại thành phố Lào Cai.
Về các tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Do có mâu thuẫn từ trước với anh Lê Hữu Trí nên vào khoảng tháng 5 năm 2016, Đạt gặp Hoàn trao đổi thuê giết anh Trí.
Với giá 500 triệu đồng. Cả hai thống nhất mua điện thoại và sim khác để trao đổi, thông báo thời gian giết anh Trí.
Sau đó Hoàn rủ Duy cùng tham gia. Vào ngày 4 tháng 7 năm 2016, khi anh Trí đi lễ ở miếu thần Bảo Lộc, Đạt đã thông báo cho Hoàn.
Nhận được thông tin, Duy và Hoàn đến chở sẵn ở cổng miếu. Khi anh Trí quay ra, Hoàn đi theo sau sử dụng súng K54.
Bắn 6 phát vào người anh Trí làm anh tử vong ngay tại chỗ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Sĩ Đạt tử hình về tội giết người, Lê Việt Hoàn tử hình về tội giết người.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Lê Thái Duy 20 năm tù về tội giết người và tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị chức năng và Công an huyện Crong Bông.
Đang tiếp tục truy tìm nhân thân, xác định danh tính để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của một nam thanh niên.
Bị thiêu cháy trong một bãi đất trống.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 1 tháng 11, người dân khi đi làm rẫy thì phát hiện thi thể của một người đàn ông nằm.
Co quắp bị đốt cháy xém. Hiện trường là một hố sâu do người dân múc đất tạo nên và nằm cách xa khu dân cư.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng có mặt.
Để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Tại hiện trường, nạn nhân bị đốt cháy gần như hoàn toàn. Cạnh thi thể có hai chai nhựa, một chiếc bật lửa.
Và một chứng minh nhân dân đã bị cháy xém không còn xác định được tên tuổi.
Trên người nạn nhân có xăm hình một con rồng vắt từ ngực trái ra sau lưng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắc đang tiến hành xác định danh tính của nạn nhân để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tại xã Lâm Thượng, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa mới xảy ra một vụ cháy nhà sàn ở bản Trỏi.
Vào khoảng 19 h 15 phút ngày 1 tháng 11, người dân phát hiện đám cháy tại ngôi nhà sàn.
Bao gồm 4 gian nhà chính và hai gian bếp của gia đình bà Hoàng Thị Cái.
Mặc dù người dân trong thôn đã nỗ lực tham gia cứu chữa nhưng do ngọn lửa quá lớn.
Đã thiêu dụi hoàn toàn ngôi nhà và nhiều thiết bị vật dụng, ước tính thiệt hại trên 800 triệu đồng.
Nguyên nhân được xác định là do chập điện.
Tối qua, Sở Thông tin Truyền thông Đà Nẵng cho hay các cơ quan chức năng đang vào cuộc làm rõ đối tượng.
Tung văn bản giả mạo của Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng phê duyệt hình thức đầu tư xây dựng cầu nối.
Từ đường Bùi Tá Hán qua khu đô thị sinh thái Hòa Xuân để tạo cơn sốt đất.
Trước đó vào hồi đầu tháng 10 thì Cò Đất cũng từng tung tin thất thiệt về việc thành phố Đà Nẵng.
Sẽ di rời hai nhà máy thép Dana Ý, Dana Úc. Từ đó đã tạo ra cơn sốt đất ảo trên địa bàn.
Xã miền núi Hòa Liên, huyện Hòa Vang, lôi kéo cả ngàn người từ các nơi đổ về giao dịch mua bán.
Rất nhiều người cả tin đã mắc bẫy cò đất, bỏ ra rất nhiều tiền ôm đất nhưng rồi không bán lại được.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa kiểm tra và phát hiện.
Tại nhà Nguyễn Trọng Trí, chú tại xã Xuân Quang 2 đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Do Trần Văn Công, chú tại thị trấn La Hai làm cái.
Tại đây lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Trọng Trí, Nguyễn Lê Thinh, Nguyễn Thành Sang.
Mạnh Thế Thịnh, Mạnh Thế Quang, Võ Khắc Tài, Huỳnh Thị Việt đều trú tại xã Xuân Quang 2.
Nguyễn Ngọc Lam chú sại tại xã Xuân Phước, Hồ Lê Vũ chú tại thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân.
Tăng vật thu giữ hơn 60 triệu đồng, 12 xe mô tô các loại, 14 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan. Và thông tin vừa.
Cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.